Trong thời gian qua, tại nhiều địa phương trên cả nước có rất nhiều hoạt động hưởng ứng phong trào thi đua.
Phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Trong đó có thể kể đến hoạt động của các câu lạc bộ gia đình hạnh phúc, góp phần quan trọng trong xây dựng gia đình.
Theo bốn tiêu chí: no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Từng bước nâng cao được vai trò và vị thế của người phụ nữ trong xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Mặc dù đang bước vào thời điểm gieo trồng vụ mùa, tuy nhiên các hội viên của câu lạc bộ Gia đình hạnh phúc.
Ở xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn vẫn sắp xếp thời gian tham gia rất đông đủ.
Bởi do đặc thù của địa phương nên câu lạc bộ mỗi tháng chỉ có thể tổ chức sinh hoạt được một lần.
Nên đây chính là cơ hội để các chị em phụ nữ gặp gỡ, trao đổi, nắm tâm tư nguyện vọng.
Cũng như cùng nhau bàn bạc tìm cách tháo gỡ khó khăn cho những gia đình hội viên gặp khó khăn.
Đồng thời đây cũng là dịp để các cấp hội phụ nữ tuyên truyền những chủ trương chính sách mới cho hội viên phụ nữ. Từ khi lúc thành lập câu lạc bộ này thì các chị em trong thôn và có rất nhiều chị em.
Thể nói mô hình câu lạc bộ gia đình hạnh phúc là một trong những mô hình mới.
Mà các cấp hội phụ nữ ở Bắc Nẵm thực hiện trong thời gian qua.
Tuy còn khó khăn nhưng đã mang lại hiệu quả xã hội thiết thực.
Tạo được sự đồng thuận của các cấp hội cơ sở.
Tin rằng trong thời gian tới, câu lạc bộ Gia đình hạnh phúc ở Bắc Nẵm.
Chắc chắn sẽ phát huy hơn nữa và nhân rộng mô hình.
Góp phần thúc đẩy cho sự phát triển của gia đình hội viên phụ nữ.
Phát huy được vai trò người phụ nữ trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.